Kính thưa quý vị, ngoài đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Thảo Bầu cầm đầu.
Đã được truyền hình Công an Nhân dân thông tin. Thời gian qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chấm dứt.
Nhiều đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia khác.
Thu giữ hàng trăm kg ma túy các loại cùng nhiều tăng vật khác.
Lệnh khám xét khẩn cấp căn cứ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy của Trương Ngọc Mai.
Và kết quả điều tra ban đầu, căn cứ các điều 192, 193, 194 và 195 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Xét thấy không thể trì hoãn được, ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ.
Tôi vừa công bố xong cái lệnh khám xét, bây giờ Mai tự nguyện giao nộp tất cả các cái ma túy còn cất giấu ở trong nhà đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Của công an thành phố, công an của quận huyện tập trung đấu tranh mạnh đối.